Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Nhân dịp sang dự kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao kết quả kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào.
Nhất là việc hai bên đã đề ra các chiến lược thỏa thuận hợp tác dài hạn trong 5 đến 10 năm tới.
Cũng như các thỏa thuận hợp tác cụ thể trong năm 2021.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng các thành tựu quan trọng mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là việc kiểm soát tốt dịch bệnh và khôi phục kinh tế xã hội, giữ được tăng trưởng GDP ấn tượng.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Lào Thông Luân Sĩ Xu Lít.
Đã trao đổi về kết quả kỳ họp Quốc hội vừa qua tại mỗi nước.
Về công tác chuẩn bị bầu cử Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp ở mỗi nước.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ với Thủ tướng Lào, trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Ủy ban đối ngoại hai nước tổ chức phối hợp giám sát việc thực hiện thỏa thuận giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Lào.
Về việc giải quyết vấn đề người di cư tự do, kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước đạt kết quả tốt.
Nhất trí với ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thủ tướng Lào Thông Luân Sĩ Xu Lít.
Đánh giá cao vai trò Chủ tịch ASEAN, Chủ tịch ipa 41 của Việt Nam trong năm 2020.
Qua Thủ tướng Lào, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lời thăm hỏi, lời chúc sức khỏe.
Tới Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu và các đồng chí lãnh đạo cấp cao khác của Lào.